Đại diện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị cho biết.
Từ chiều ngày hôm nay, ngày 2 tháng 9, tỉnh Quảng Trị đã yêu cầu các chủ tàu thuyền không ra khơi.
Để đảm bảo an toàn khi áp thấp nhiệt đới gần bờ đang diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cùng chính quyền địa phương đã thông tin cho trên 2.300 tàu cá.
Với hơn 7 ngư dân hoạt động trên biển biết về thông tin áp thấp nhiệt đới.
Để chủ động đưa tàu về nơi trú ẩn an toàn hoặc di chuyển ra khỏi vùng nguy hiểm.
Tại cửa biển Cửa Việt đã có hàng trăm tàu cá của ngư dân Quảng Trị vào nơi neo đậu, tránh trú áp thấp nhiệt đới.
Tại khu vực cửa biển Cửa Tùng cũng đã có nhiều tàu cá của ngư dân Quảng Trị.
Vào tránh trú áp thấp nhiệt đới trong khu neo đậu Cửa Tùng và ven bờ sông Bến Hải.